Vào những ngày cuối năm, lưu lượng phương tiện tham gia giao thông gia tăng.
Khiến vấn nạn kẹt xe, tắc đường diễn ra thường xuyên.
Nhưng điều đáng nói là còn một nguyên nhân khác cũng làm cho tình trạng giao thông ùn tắc xấu đi.
Đó chính là xuất phát từ ý thức của một bộ phận người dân tham gia giao thông.
Đang lưu thông giữa đường thì cứ vô tư dừng nhắn tin điện thoại.
Những người này lại dừng đèn đỏ theo cách riêng của mình.
Mặc dù lòng đường chưa ùn tắc, nhưng hàng loạt xe máy cứ vô tư phi thẳng lên vỉa hè thoáng rộng để có thể tăng tốc.
Đèn đỏ thì những phương tiện này cũng vượt cho nhanh.
Tất cả những hành vi này khiến cho bức tranh giao thông cuối năm tại Hà Nội càng trở nên rối ren và phức tạp.
Dịp cuối năm, lưu lượng người và hàng hóa dồn về thủ đô khiến hạ tầng giao thông trở nên quá tải.
Tắc đường, kẹt xe trở thành nỗi ám ảnh của nhiều người.
Giao thông gần Tết thì nó rất phức tạp, thì đông đúc.
Có những người rất ý thức nhưng có những người ta cũng không có ý thức.
Vì sao là dụ như là mất đèn đỏ là mọi người ta không ai đợi ai hết.
Cho nên là chú phải đun chen ai nhanh thì được.
Đấy, khi ùn tắc mà không thấy cảnh sát giao thông đâu là khổ người dân.
Đi lại không đi được.
Ngày Tết đã đông rồi thì những người tham gia giao thông mỗi người sẽ góp đi một.
Có ý thức thêm để cho tình hình giao thông nó đỡ căng thẳng hơn.
Tình trạng giao thông cuối năm như thế này đã dồn áp lực rất lớn vào lực lượng cảnh sát giao thông phân làn làm nhiệm vụ.
Trong thời điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội luôn duy trì 100% quân số.
Tuy nhiên, những hành vi vi phạm diễn ra vào những lúc đang xung đột giao thông.
Tại các nút giao thông trọng điểm thì lực lượng chức năng cũng không thể xử lý.
Tôi có những giải pháp cụ thể để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ nhất là chúng tôi có những phương án kế hoạch cụ thể đối với cả địa bàn giáp ranh, những tỉnh giáp ranh.
Luôn luôn có những phương án, những kế hoạch để đảm bảo việc đi lại của quần chúng nhân dân.
Cũng như việc đi lại của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước được thông suốt.
Vấn đề thứ hai đó là chúng tôi luôn duy trì 55 cụm loa tuyên truyền ở 55 chốt trọng điểm.
Để nâng cao ý thức chấp hành của người dân khi tham gia giao thông.
Thứ ba, chúng tôi tổ chức công tác chỉ huy điều khiển giao thông ở 381 nút giao thông.
Cũng như 15 tuyến quốc lộ.
Và 6 tuyến xuyên tâm ra vào thành phố, đảm bảo cho việc đi lại của quần chúng nhân dân được thông suốt.
Và chúng tôi có những tổ tuần tra, những kế hoạch tập trung vào những cái hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông.
Tết Nguyên đán Canh Tý đang đến rất gần, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Bên cạnh những giải pháp của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nâng cao văn hóa chấp hành luật.
Chắc chắn sẽ góp phần làm bức tranh giao thông thủ đô cuối năm tươi sáng hơn.